Một đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc đa cấp quy mô lớn trên không gian mạng.
Với số tiền giao dịch đặt cược lên đến gần 2.000 tỷ đồng, lần đầu tiên xảy ra tại tỉnh Hải Dương.
Vừa bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương bóc gỡ triệt xóa.
Hiện 13 bị can trong đường dây này đã bị khởi tố bắt tạm giam để tiếp tục điều tra làm rõ.
Theo điều tra, Nguyễn Tuấn Anh, trú tại quận Hoàng Mai, Hà Nội đã mua mã cốt.
Của sàn giao dịch quyền chọn nhị phân trên mạng internet đặt tên là sàn Vitsa.
Sau đó lôi kéo nhiều đối tượng tham gia làm cấp dưới cho mình theo hình thức đa cấp.
Thông qua mạng xã hội, Huy và các đối tượng tạo ra các hội nhóm đăng tải thông tin quảng cáo.
Tổ chức họp trực tuyến để hướng dẫn các hoạt động, cách lôi kéo người chơi.
Để hưởng lợi nhuận từ những người chơi trực tiếp.
Các đối tượng phát triển hệ thống đa cấp tại địa bàn tỉnh Hải Dương.
Thành phố Hà Nội và một số tỉnh thành khác. Trong thời gian từ ngày 29 tháng 12 năm 2021.
Đến tháng 4 năm 2022, tổng số tiền giao dịch đặt cược của người tham gia đánh bạc trên sàn Vitsa.
Do đường dây của Tuấn Anh tổ chức lên tới gần 2 tỷ đồng.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hải Dương đang tiếp tục điều tra mở rộng vụ án.
Công an tỉnh Nghệ An vừa bắt đối tượng Trần Quốc Lô về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Thu giữ 4 kg ma túy đá, một bánh heroin, hai khẩu súng, 7 viên đạn và nhiều tăng vật có liên quan.
Trần Quốc Lô trú tại huyện Nghi Lộc, tỉnh Nghệ An là mắt xích quan trọng trong đường dây mua bán.
Vận chuyển ma túy từ nước ngoài về Nghệ An rồi tiêu thụ trong cả nước.
Đây là đối tượng rất nguy hiểm, thường xuyên mang theo vũ khí nóng và sẵn sàng chống trả lực lượng công an khi bị vây bắt.
Sau một thời gian kiên trì theo dõi, ngày 28 tháng 4, tại xã Khánh Hợp, huyện Nghi Lộc.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An và Công an huyện Nghi Lộc đồng chủ trì.
Đã bao vây bắt giữ khẩn cấp Trần Quốc Lô cùng số tăng vật nêu trên.
Văn phòng cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Đắk Lắk vừa bắt giữ đối tượng Hồ Viết An Ninh.
Trú tại thôn 3 xã Ea Bờ Hốc, huyện Chư Quynh, tỉnh Đắk Lắk để điều tra về hành vi giết người.
Vào khoảng 19 h ngày 28 tháng 4, tại nhà của ông Tăng A Rẩu có tổ chức ăn nhậu.
Đến khoảng 21 giờ thì giữa Ninh và anh Phạm Văn Toàn xảy ra mâu thuẫn nhưng được nhiều người can ngăn.
Sau đó Ninh đã đi vào khu vực bếp nhà.
Rẩu lấy một con dao Thái Lan cất giấu trong người và tiếp tục quay lại bàn ăn.
Khoảng 30 phút sau, Ninh ra ngoài lấy xe máy đến nhà anh Toàn để nói chuyện.
Sau đó anh Toàn và anh Nguyễn Xuân Hùng cùng một số người bạn đi về đến nhà gặp Ninh và đã xảy ra xô xát.
Lúc này Ninh rút con dao đâm nhiều nhát vào người anh Hùng gây tử vong.
Phòng 10 Cục Cảnh sát Hình sự Bộ Công an cho biết vừa bắt được một đối tượng truy nã sau nhiều năm lẩn trốn.
Đối tượng truy nã bị bắt là Nguyễn Hồng Quang, sinh năm 1971.
Quê ở huyện Nông Cống, tỉnh Thanh Hóa.
Đây là đối tượng bị công an tỉnh Nghệ An truy nã vì hành vi bỏ trốn.
Sau khi bị khởi tố bị can vì tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
và lợi dụng tín nhiệm chiếm đoạt tài sản từ năm 2013.
Sau 9 năm lẩn trốn ở trong nước và nước ngoài với nhiều giấy tờ tùy thân giả.
Đến khoảng 11 giờ trưa ngày 30 tháng 4, bằng các biện pháp nghiệp vụ.
Lực lượng công an đã phát hiện Nguyễn Hồng Quang đang trên đường di chuyển ra Hà Nội để liên hệ với người thân.
Lập tức trinh sát tiến hành các mũi tiếp cận, bắt giữ được đối tượng và đảm bảo an toàn tuyệt đối cho người dân.
Tính đến 9 giờ 15 phút sáng ngày hôm nay, đơn vị khai thác tuyến cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình.
Và thành phố Hồ Chí Minh Long Thành Dầu Giây đều một lần phải thực hiện việc xả trạm do lưu lượng xe quá đông.
Đây là thông tin ban đầu về tình hình giao thông trên các tuyến cao tốc.
Do Tổng công ty Đầu tư Phát triển Đường cao tốc Việt Nam VEC quản lý vận hành.
Cụ thể, trạm thu phí Cao Bồ trên tuyến cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình đã xả trạm trong 52 phút.
Từ 8 giờ 02 phút đến 8 giờ 54 phút.
Đây là thời gian xả trạm dài nhất từng được thực hiện trên tuyến cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình.
Theo VEC, mật độ xe lưu thông trên tuyến đường cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình đã tăng nhanh từ 5 giờ ngày 30 tháng 4 đến 9 giờ sáng.
Dòng xe vẫn tăng lên.
Dự kiến trong ngày hôm nay, tuyến đường cao tốc Cầu Rẽ Ninh Bình sẽ phục vụ khoảng 65.000 tới 75.000 lượt phương tiện.
Công ty cổ phần dịch vụ kỹ thuật đường cao tốc Việt Nam VECE đã tiến hành xả trạm thu phí Long Phước.
Hướng từ thành phố Hồ Chí Minh đi Đồng Nai từ lúc 5 giờ 45 phút do lưu lượng tăng cao.
Đồng thời cơ quan chức năng cũng tiến hành phân luồng từ xa, điều tiết, hạn chế xe đi vào cao tốc.
Thực hiện cao điểm tấn công trấn áp tội phạm vào tối ngày hôm qua, trong quá trình tuần tra kiểm soát địa bàn.
Công an phường Hòa An, quận Cẩm Lệ.
Thành phố Đà Nẵng đã kịp thời phát hiện và ngăn chặn nhóm 20 thanh thiếu niên có dấu hiệu tụ tập chuẩn bị hung khí để đánh nhau.
Bất ngờ kiểm tra một quán bia trên địa bàn, công an phường Hòa An đã phát hiện có 20 thanh thiếu niên tuổi đời từ 15 đến 18 tuổi.
Phần lớn trú ở phường Hòa An và các địa phương lân cận đang tụ tập với những biểu hiện khả nghi nên mời về cơ quan công an làm việc.
Qua tử test 2, 5 trên 20 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Số thanh thiếu niên này khai nhận quen biết nhau qua mạng xã hội, thường hay tụ tập chơi bời, trình diễn xe máy trên đường.
Tổ công tác phát hiện trên xe có 970 kg vải cây, 2.000 bộ quần áo mưa, 14.500 cái võng lưới, 20 cuộn dây đai và 2 tấn túi ni lông. Tổng trị giá hàng hóa khoảng 400 triệu đồng.
Tại thời điểm kiểm tra, tài xế Hùng sử dụng hóa đơn chưa phát hành và hóa đơn không hợp pháp với hàng hóa thực tế trên xe.
Tổ công tác tiến hành bàn giao vụ việc cho công an huyện Tịnh Biên ra quyết định tạm giữ phương tiện cùng hàng hóa để tiếp tục xác minh làm rõ.
Thưa quý vị, trong ngày đầu tiên của kỳ nghỉ lễ 30 tháng 4 mùng 1 tháng 5, tại công viên Thủ Lệ, thành phố Hà Nội, rất đông người dân đã đến đây vui chơi.
Dù thời tiết nắng nóng nhưng dòng người vẫn đổ về chật kín các lối đi. Người dân xếp hàng dài chờ mua vé gây ùn tắc tại cổng vào vườn thú Hà Nội.
Sau đây sẽ là ghi nhận của nhóm phóng viên bản tin Kinh tế và Tiêu dùng.
Giờ sáng, dù thời tiết nắng nóng nhưng tại cổng vào vườn thú Hà Nội, khu vực bán vé vẫn chật kín người.
Dân xếp hàng mua vé. Giá vé cho người lớn là 30.000 đồng, trẻ em là 20.000 đồng. Mọi người thấy mà nó rất là đông ấy. Em mang em trai và em gái đến đây chơi ấy. Hầu hết thì chắc là sẽ không vào được, hai bạn ấy cũng.
Số lượng người đến công viên Thủ Lệ trong ngày đầu của kỳ nghỉ lễ có thể lên tới hơn 100.000 lượt người.
Khắp các ngả đường.
Trong công viên chật kín người đi lại, nơi để xe quá tải dẫn đến tình trạng tắc nghẽn và quá tải cục bộ.
Do đông khách nên nhà xe của công viên hết chỗ để xe, người dân phải gửi bên ngoài với mức giá không có nhiều thay đổi so với ngày thường.
Giá cả hàng hóa thì mình thấy là giá vẫn như ngày thường, vẫn bình thường chứ không tăng và cũng không giảm.
Riêng gửi xe thì mình thấy giá cũng hợp lý và hiện tại cũng không có thấy bất thường gì về cái việc gửi xe cả.
Tại các địa điểm vui chơi khác trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Lượng người dân đến cũng vô cùng đông đúc, giá cả hàng hóa dịch vụ tại những điểm này vẫn giữ ổn định so với ngày thường.
Nắng nóng chật trội và ngột ngạt, nhưng nhiều người dân vẫn rất vui vẻ bởi qua thời gian dài do ảnh hưởng bởi dịch bệnh.
Thì dịp nghỉ lễ dài ngày chính là khoảng thời gian thích hợp để vui chơi.
Dù vậy, nhưng việc đảm bảo phòng chống dịch vẫn cần đặt lên hàng đầu khi nền kinh tế của đất nước đã bị ảnh hưởng không nhỏ trong suốt 2 năm qua.